Từ hôm nay ngày 10 tháng 2 đến ngày 13 tháng 2, thanh niên Việt Nam sẽ lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự năm 2022.
Trong ngày hôm nay sẽ có 12 tỉnh thành tổ chức lễ giao nhận quân gồm Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Nguyên, Đà Nẵng, Quảng Nam, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
Ngày 11 tháng 2, lễ giao nhận quân diễn ra tại 22 tỉnh thành.
Sau khi giao nhận quân, các đơn vị sẽ theo dõi chặt chẽ tình hình sức khỏe tân binh, kịp thời phát hiện các trường hợp có sốt và các triệu chứng bệnh lý đường hô hấp như là ho, sổ mũi, khó thở.
Nếu xác định tân binh bị sốt thì giữ lại địa phương cách ly, theo dõi trong 7 ngày.
Các trường hợp hết sốt, quân y đơn vị phải kiểm tra lại trước khi nhận quân về đơn vị.
Các trường hợp tân binh sau 7 ngày chưa hết sốt cần đề nghị bù đổi theo quy định.